Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Lê Hồng Nam là đối tượng đã đánh bị thương hai bác sĩ.
Tại Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Yên Bái vào cuối tháng 2 vừa qua.
Vào khoảng 11 h 30 phút ngày 12 tháng 3, qua công tác giả soát xác minh.
Tổ công tác của công an thành phố Yên Bái đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Lê Hồng Nam.
Sinh năm 1985, trú tại phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại nhà một người bạn thuộc địa bàn quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Nam khai nhận.
Trước đó, khoảng 11 h 15 phút ngày 20 tháng 2, trong quá trình đưa vợ là sản phụ Quách Thị Phương Thảo.
Đến Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Yên Bái để mổ đẻ.
Tại đây, do bức xúc về việc xin lưu cuống rốn cho con.
Bị bác sĩ nhắc nhở vì đã trèo lên lan can cửa sổ phòng mổ.
Do đó, sau khi kết thúc ca mổ, đối tượng Nam đã dùng đèn pin đánh bị thương hai bác sĩ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Yên Bái đã khởi tố đối tượng Lê Hồng Nam về tội.
Cố ý gây thương tích để tiếp tục điều tra làm rõ hành vi của đối tượng Nam và một số đối tượng khác có liên quan.